Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 13. Vào hồi 10 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc, 118,9.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 730 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.